Được cây búa đinh ngay tại chỗ nấp thì Sinh đã tấn công từ phía sau khiến nạn nhân ngã gục, thương tích 71%. Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Tẩn Nảy Sinh 19 năm tù về hành vi giết người. 10 đối tượng trong đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ quy mô lớn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở 10 đối tượng.
Trong đường dây thu giữ 84 khẩu súng, hơn 300 viên đạn các loại, 365 ống kim loại chứa co 2.
Và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi.
Đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Qua giám định có 11 khẩu súng là vũ khí quân dụng, 14 khẩu súng là công cụ hỗ trợ.
Tại cơ quan công an, Dương Minh Tuấn khai nhận đã mua súng của Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Sau đó thuê Trần Văn Năng tiện cắt các linh kiện, thiết bị chế tạo cải tạo súng.
Để bán cho các đối tượng với giá từ 7 đến 12 triệu đồng.
Hiện vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Một nhóm đối tượng thường thuê các căn hộ trung cư trên.
Địa bàn quận 4 để sử dụng ma túy, vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp hcm phát hiện vào dạng sáng ngày 24 tháng 9 khi đồng loạt kiểm tra bốn căn hộ.
Thuộc trung cư Cheshire số 39 Bến Vân Đồn, phường 13, quận 4.
Lực lượng công an đã phát hiện 33 đối tượng gồm cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép.
Chất ma túy. Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều gói ketamin, ma túy tổng hợp.
Cùng dụng cụ dùng để sử dụng ma túy. Nhóm đối tượng này do Nguyễn Hoàng Ân trú tại.
Cầm đầu. Qua test nhanh 31 trên 33 đối tượng dương tính với ma túy, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Hoàng Ân, Trịnh Văn Tùng, Hà Văn Thái và Phạm Ngọc Phương về hành vi tổ chức.
Sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời tạm giữ 29 đối tượng khác về hành vi sử dụng.
Và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tin bão gần Biển Đông vào hồi 16 h ngày 24 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc.

Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 500 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 103 đến 117 km trên giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 16 h ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,6 độ vĩ Bắc, 121,1 độ kinh đông.
Trên khu vực đảo Luzon, Philippines.
sức gió mạnh nhất vùng gần thâm bão mạnh cấp mười một từ một trăm linh ba đến một trăm mười bảy km trên giờ giật cấp mười bốn
vùng gần thâm bão mạnh cấp mười một từ một trăm linh ba đến một trăm mười bảy km trên giờ giật cấp mười bốn
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 14,0 đến 18,0 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 117,0 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao.
Chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Để chủ động ứng phó vào ngày 24 tháng 9.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban ứng phó sự cố.
Thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện yêu cầu các địa phương.
Từ Quảng Ninh đến Bình Thuận quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra và hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến để đảm bảo an toàn cháy nổ.
An ninh trật tự xã hội, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Người dân từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi khẩn trương tổ chức cắt tỉa cành cây.
Chẳng chống gia cố biển hiệu nhà ở các công trình, đảm bảo an toàn các tuyến đê biển.
Đê cửa sông, nhất là các vị trí sung yếu.
Chủ động chỉ đạo thu hoạch lúa hoa màu, diện tích nuôi trồng thủy sản đến thời kỳ thu hoạch.
Kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông suối, đê điều hồ đập, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra, khơi thông dòng chảy và xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ giờ đầu.
Tăng cường các hoạt động tuyên truyền phổ biến hướng dẫn kỹ năng ứng phó với bão, mưa lũ.
Để người dân biết và chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại.